Có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải. Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Xuân Hòa, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.